Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đã tiến hành mời đối tượng Võ Tấn Lợi sinh năm 1988.
Trú tại xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau về cơ quan điều tra về vụ án hủy hoại tài sản.
Xảy ra vào đêm ngày 17 tháng 8 tại xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Theo đó, vào đêm ngày 17 tháng 8, lực lượng công an nhận được tin báo của một chủ đầm tôm công nghiệp.
Thuộc xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau về việc ao tôm của gia đình ốm chết bất thường.
Nghi vấn bị đầu độc, số tôm thiệt hại khoảng 4 tấn.
Tại cơ quan công an, Lợi khai từng làm công nhân ở đầm tôm của ông Cường.
Nhưng xảy ra mâu thuẫn với hai công nhân nên nghỉ việc.
Lợi nảy sinh ý định ném thuốc trừ sâu vào đầm cho tôm chết để chủ đuổi việc hai công nhân trên.
Vào chiều ngày 17 tháng 8, Lợi lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn với một nhân viên khác của đầm tôm.
Tối cùng ngày, Lợi đã thực hiện hành vi ném thuốc trừ sâu vào đầm tôm trên.